Thảo luận tình hình kinh tế xã hội 3 tháng đầu năm năm 2018 và kịch bản tăng trưởng năm 2018. Cùng với đó, trong tuần qua, thị trường chứng khoán Việt Nam đã trải qua những phiên giao dịch với những diễn biến khá tích cực. VN Index một lần nữa tiến tới 1.200 điểm và giằng co quanh ngưỡng. Trong phần đầu của chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin kinh tế thị trường nổi bật trong.
Tuần qua. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2018. Tại phiên họp, Chính phủ đã thảo luận tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và 3 tháng đầu năm 2018, kịch bản tăng trưởng năm 2018.
Báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2017.
Và một số báo cáo khác như báo cáo tình hình thực hiện nghị quyết số 36A, nghị quyết số 35, nghị quyết số 19.
Cụ thể, có 8 kết quả và 7 tồn tại mà Thủ tướng đã chỉ ra tại phiên họp chính phủ thường kỳ.
Đó là GDP tăng trưởng tốt, nhất là nông nghiệp tăng mạnh gấp đôi cùng kỳ năm 2017, lạm phát được kiểm soát tốt, xuất khẩu đạt 54,31 tỷ đô la Mỹ, tăng 22% so với cùng kỳ.
Các lĩnh vực về an sinh xã hội, việc làm tiếp tục chuyển biến tốt, văn hóa, giáo dục có chuyển biến đáng mừng.
Tuy nhiên, vẫn còn những tồn tại cần phải được thảo luận làm rõ để khắc phục trong các quý còn lại của năm.
Nhấn mạnh việc khắc phục những tồn tại yếu kém trong quý I, Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ đóng góp ý kiến về các kịch bản tăng trưởng trong năm 2020.
Từ đó đưa ra các số liệu cụ thể cho các cấp, các ngành liên quan để đóng góp vào tăng trưởng.
Tại phiên họp, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục rà soát chính sách bảo hộ thương mại các nước thương mại, nguy cơ chiến tranh thương mại trên thế giới.
Thủ tướng cũng đặc biệt yêu cầu kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô, thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, đẩy nhanh tiến độ hoàn thành các công trình trọng điểm, đẩy mạnh giải ngân các dự án.
Tập trung đẩy mạnh tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao sức cạnh tranh.
Từng bộ, từng ngành phải tính toán để thực hiện tốt nghị quyết 03 của Bộ Chính trị.
Tập trung ưu tiên, chú trọng thúc đẩy những công trình kết cấu hạ tầng, năng lượng, sản xuất công nghiệp trọng điểm, tiếp tục tháo gỡ khó khăn để đẩy mạnh sản xuất trong nước.
Trong đó, Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Tài chính đề xuất các giải pháp trình Chính phủ.
Với những tín hiệu lạc quan của nền kinh tế, ngay từ quý đầu năm 2018, nhiều tổ chức tài chính uy tín trên thế giới và khu vực đã đồng loạt nâng mức dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong năm 2018.
Trong báo cáo mới nhất vừa công bố, bộ phận BMI Research của Fitch Group đã nâng mức dự đoán với tăng trưởng kinh tế Việt Nam trong năm 2019.
Theo đó, GDP cả năm nay được dự đoán sẽ lên mức 6,9% từ mức 6,7% ước đoán trước đó.
BMI Research cũng cho rằng về dài hạn, nếu không có những sự kiện bất khả kháng về thời tiết cực đoan hay biến cố ngành, dự báo Việt Nam có thể đạt mức tăng trưởng trung bình 6,6%.
trước đó ngành phát triển của bmi research đã đặt báo cáo cho bộ công thương
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB nhìn nhận những nỗ lực của Việt Nam trong tăng trưởng kinh tế và theo đuổi các chính sách kinh tế vĩ mô lành mạnh.
Giảm thâm hụt ngân sách trong năm 2017, nhờ đó giảm tỷ lệ nợ công trên GDP.
ADB dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam sẽ vượt 7% trong năm 2018 với động lực là tăng trưởng xuất khẩu nhanh.
Tăng tiêu dùng nội địa và hoạt động đầu tư mạnh mẽ từ nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tổ chức đánh giá tín nhiệm Moody's Investors Service cũng đưa ra đánh giá lạc quan rằng hồ sơ tín nhiệm của Việt Nam phản ánh xu hướng tăng trưởng mạnh mẽ của nền kinh tế.
Hiện Moody's đang dành cho Việt Nam định hạng tín hiệu B1 kèm triển vọng tích cực.
Tuyên bố của Moody's nói xu hướng tăng trưởng mạnh mẽ của kinh tế Việt Nam xuất phát từ sức cạnh tranh ngày càng lớn.
Cùng sự dịch chuyển của nền kinh tế khỏi những lĩnh vực truyền thống như nông nghiệp sang những ngành như chế tạo và hàm lượng giá trị gia tăng ngày càng lớn trong những lĩnh vực này.
Moody's dự báo dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI chảy vào Việt Nam sẽ tiếp tục giúp nền kinh tế phát triển theo hướng đa dạng và củng cố sức mạnh tăng trưởng so với các nền kinh tế có cùng mức điểm tín nhiệm.
Trên cơ sở này, Moody's cho rằng vấn đề nợ công của Việt Nam sẽ ổn định.
Tổ chức này dự báo tổng sản phẩm trong nước GDP của Việt Nam tăng 6,7% trong năm nay.
Thưa quý vị và các bạn, từ số liệu giao dịch thực tế của các chủ đầu tư, các sàn giao dịch thành viên Hiệp hội Bất động sản Việt Nam đã có được những số liệu và đánh giá về thị trường bất động sản quý 1.
Qua đó, Hiệp hội cũng đưa ra những phân tích, dự báo về thị trường những tháng tiếp theo.
Nhìn chung, giao dịch sản phẩm trung cư của hai thành phố lớn đều có xu hướng giảm.
Đặc biệt, tại thành phố Hồ Chí Minh, tổng lượng giao dịch nhà ở chung cư trong quý 1 đạt gần 9.000 giao dịch, giảm 34% so với quý 4 năm 2017 và giảm 9,5% so với cùng kỳ năm trước.
Sản phẩm đất nền trong nội thành đã trở nên khan hiếm.
Báo cáo của hiệp hội cho thấy rõ thị trường đang có sự thay đổi về thói quen đầu tư.
Thay vì các sản phẩm trung cư, đất nền tại các thành phố lớn, các sản phẩm khác như condotel hay.
Đất nền của các tỉnh như Hưng Yên, Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Bắc Ninh.
Năm trước đây thì xu thế là những nhà đầu tư cá nhân có đầu tư vào các cái sản phẩm như là chung cư hoặc là đất nền, biệt thự liền kề.
Tuy nhiên thì xu thế những năm gần đây, ngoài cái việc mà đi đầu tư các cái căn hộ condotel hay biệt thự biển nghỉ dưỡng ấy.
Thì bây giờ có một làn sóng đầu tư mới, đó chính là các đất nền ở các tỉnh. Thì trước.
Những năm trước đây thì các cái dự án của các tỉnh thì hầu như là không có.
Thị trường đang rất là nằm im, gần như là ngủ đông và không có sự phát triển.
Nhưng mà bắt đầu từ đầu năm cho đến giữa năm 2017.
Thì tất cả các tỉnh tại miền Bắc thì hiện tại thì tôi đang theo dõi các cái dự án đầu tư tại miền Bắc.
Thì hầu hết các tỉnh, tỉnh nào cũng là các dự án bắt đầu khởi động và nó có sự sôi động của nó.
Dự báo trong quý 2 năm 2018, tại thị trường Hà Nội.
Số lượng các dự án trung cư thuộc phân khúc thấp và trung cấp.
Sẽ được triển khai, trao bán nhiều hơn với phân khúc nhà ở liền kề, biệt thự, nhà phố.
Nguồn cung sẽ tăng mạnh do có sự ra mắt của các dự án lớn đến từ các nhà phát triển như Vingroup, Sun Group.
Tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng phát triển nhà chung cư giá rẻ sang các quận huyện thuộc vùng ven.
Khi mà giá căn hộ tại các khu vực trung tâm có nguồn cung hạn chế.
Trong quý 2 của 2018 sẽ có khá nhiều nguồn cung mới.
Chuẩn bị và sẽ ra hàng trong thời điểm của quý 2 2018.
Và cùng với cái lực cầu của thị trường, chúng tôi cho rằng là cái giao dịch sẽ tiếp tục có cái sự tăng trưởng.
Mặc dù thị trường trung cư đang chững lại do ảnh hưởng của các vụ cháy trung cư xảy ra trong thời gian qua.
Tại các thành phố lớn, trung cư vẫn sẽ tiếp tục là phân khúc cơ bản.
Chiếm lĩnh thị trường.
Khách hàng vừa rồi chúng tôi cũng có theo dõi là có ảnh hưởng đấy.
Nó cũng chững lại nhưng rồi nó sẽ tiếp tục đi lên.
Không phải là vì là cháy mà sẽ chuyển sang đất nền đâu.
Đất nền nó ở rất là xa và đất ở trong Hà Nội thì rất là đắt.
Cho nên là đa số cái người dân mà để tiếp cận với chung cư thì nếu như bảo chuyển xuống đất nền thì rất là khó khăn.
Và cái việc cuối cùng trên cả thế giới này chúng ta vẫn sống trong những căn hộ chung cư phân khúc từ thấp cho đến cao.
Cho nên câu chuyện là cháy cũng là một vấn đề chúng ta quan tâm nhưng.
Kiểm soát nó thôi chứ chúng ta không sợ nó và chúng ta đối diện với nó thôi.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, trong thời gian tới, các dự án trên thị trường sẽ gia tăng sự cạnh tranh.
Với sản phẩm trung cư là chất lượng, an toàn cháy nổ, môi trường sống.
Đối với sản phẩm bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Việc thực hiện cam kết về lợi nhuận và chất lượng quản lý, khả năng lấp đầy cũng sẽ được nhà đầu tư xem xét kỹ lưỡng hơn.
Rủi ro đối với nhà đầu tư tham gia thị trường không phải là nhà đất tại các thành phố lớn.
Mà là những cơn sốt đến từ vùng ven đô.
Các địa phương có thế mạnh về du lịch.
Trong đó có 3 địa phương đang trong thời gian chờ đợi được chính thức trở thành đặc khu kinh tế.
Thưa quý vị, một diễn biến khá tích cực đối với những người đang có nhu cầu vay tiền để mua nhà ở xã hội.
Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận mức lãi suất là 4,8% cho năm 2018, thấp hơn 0,2% so với năm.
Cụ thể, lãi suất cho vay ưu đãi tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đối với các đối tượng mua, thuê nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo sửa chữa nhà để ở.
Theo Nghị định 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội trong năm 2018 là 4,8% một năm, 0,4% một tháng.
Lãi suất nợ quá hạn được tính bằng 130% lãi suất khi cho vay.
Trước đó, cuối năm 2017, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đã ban hành quyết định số hai.
Về mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2018.
Đối với dư nợ của các khoản cho vay hỗ trợ nhà ở theo quy định là 5%.
Đến thời điểm này, nguồn vốn để thực hiện cho vay đối với nhà ở xã hội vẫn còn rất khó khăn.
Để tháo gỡ, Bộ Xây dựng đã đề xuất Chính phủ cấp bù lãi suất vốn ưu đãi.
Cho bốn ngân hàng thương mại đã được chỉ định.
Thưa quý vị và các bạn, do đà tăng trưởng mạnh trở lại của thị trường chứng khoán Mỹ.
Đã hỗ trợ phần nào thị trường trong nước.
Tuần qua ghi nhận giao dịch lịch sử đối với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Với việc VN Index có mức đỉnh cao mới tại 1.200,71 điểm vào phiên sáng ngày 4 tháng 4.
Và tiếp tục giằng co quanh ngưỡng trong phiên giao dịch cuối tuần.
Tuần vừa qua, sự luân phiên tăng điểm giữa các cổ phiếu vốn hóa lớn đang giúp giữ nhịp thị trường.
Trong thời gian tới, dòng tiền dự kiến sẽ phân hóa và tập trung ở nhóm cổ phiếu.
Có thông tin tích cực từ báo cáo kết quả kinh doanh quý I.
Dòng tiền đổ vào thị trường tiếp tục gia tăng với hơn 9.700 tỷ đồng đổ vào thị trường.
Các trụ có sự luân phiên xoay vòng khá tốt để níu giữ thị trường về mặt điểm số.
Khối ngoại quay trở lại mua ròng nhẹ với giá trị những phiên mua theo quy luật gần đây.
Là luôn thấp hơn những phiên bán dòng.
Điểm tích cực hiện tại có thể chỉ là VN Index có mốc cao mới tại 1.200,71 điểm.
Tuy nhiên, áp lực bán quanh mốc tâm lý này vẫn mạnh sau các phiên giao dịch.
Trong tuần vừa qua thì.
Chỉ số đã vượt qua được cái ngưỡng kháng cự 1.160 điểm.
Đó là cái ngưỡng kháng cự của 11 năm trước.
Có thể nói là thị trường vẫn đang giao dịch xung quanh ở cái ngưỡng này.
Tức là xung quanh cái ngưỡng độ khoảng dao động xung quanh 20 đến 30 điểm.
Xung quanh cái ngưỡng kháng cự này.
Thanh khoản của thị trường thì vẫn duy trì ở cái mức khá là cao.
Tuy nhiên thì cũng chưa có nhiều đột biến so với lại cái thời gian gần đây.
Khối ngoại.
Có vẻ là đang bán ròng.
Tuy nhiên thì cái lượng bán ròng cũng khá là nhẹ thôi.
Có thể thấy được trong các phiên giao dịch tuần qua.
VN Index tiếp tục giằng co và đi ngang trong biên độ 1.180 đến 1.200 điểm.
Nhà đầu tư ngắn hạn duy trì tỷ trọng cổ phiếu ở mức vừa phải.
Và quan sát thị trường để có quyết định hợp lý.
Nhà đầu tư chung và dài hạn tiếp tục nắm giữ những cổ phiếu đang có vị thế tốt trong danh mục.
Và có thể tận dụng những phiên điều chỉnh để tích lũy thêm những cổ phiếu.
có triển vọng tăng trưởng tích cực trong năm hai nghìn mười tám
Cũng có những cái phiên tăng điểm khá là tốt và đạt cái ngưỡng là 1.100, trên 1.190 điểm.
Có những lúc là gần chạm 1.200 điểm.
Thế thì từ đầu tuần đến giờ thị trường vẫn giao dịch xung quanh cái ngưỡng đó.
Và chưa có cái sự bứt phá mạnh mẽ để vượt qua, mạnh mẽ hơn nữa để vượt qua cái ngưỡng kháng cự là 1.000.
VN Index tăng điểm nhẹ trong khi HNX Index giảm nhẹ.
thanh khoản vẫn được duy trì ở một một trăm sáu mươi điểm

Sau phiên tăng mạnh để phá đỉnh lịch sử của VN Index.
Các chỉ số đang có xu hướng đi ngang trong ngắn hạn.
Nhà đầu tư tiếp tục tập trung giải ngân và nắm giữ các cổ phiếu dẫn đầu.
Trong các ngành đang thu hút dòng tiền như ngân hàng, chứng khoán và bất động sản.
Theo tôi thì thị trường chứng khoán trong thời gian vừa rồi là có sự tăng rõ rệt.
Một số mã thuộc ngành bất động sản cũng như là ngân hàng.
Có một số mã này là tăng.

Đây là thời điểm mà các nhà đầu tư có thể đầu tư vào.
Và sẽ có chút có thể nói là có cơ hội đầu tư lớn khi đầu tư vào những mã này.
Kết thúc phiên giao dịch chiều ngày 5 tháng 4.
Chỉ số VN Index tăng 1,63 điểm, 0,14% lên 1.193,17 điểm.
HNX Index giảm 2,16 điểm, âm 1,6.
Xuống 131,88 điểm.
Toàn sàn có 55 mã tăng, 68 mã giảm và 75 mã đứng giá.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email phongkinhte.thnd@gmail.com, số điện thoại 0243 266 9503.
Chương trình được phát mới vào lúc 9 h 45 phút Chủ nhật.
Và phát lại trong các khung giờ 9 giờ sáng thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư, 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn hoặc youtube com vn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.